Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế vừa phê chuẩn quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam đối với Huỳnh Văn Cường sinh năm 1995, trú tại huyện A Lưới về hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Vào ngày mười tháng 8, ô tô tải do Huỳnh Văn Cường điều khiển khi đi đường đèo giống xuống dốc qua khúc cua đã không làm chủ được tốc độ.
Cho nên đã va chạm với hai xe máy, đâm vào ta luy âm phía bên trái và bị lật xe.
Vụ tai nạn đã khiến cho 4 người tử vong.
Và hai người khác bị thương nặng.